Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, giữ nguyên cường độ cấp 12 và tiếp tục di chuyển theo hướng Tây.
Đó là diễn biến của cơn bão số 13 trong khoảng thời gian từ đêm qua tới giờ.
Dự báo trong ngày hôm nay, bão sẽ di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km.
Đến 16 h ngày 14 tháng 11, vị trí tâm bão ở khoảng 16,2 độ Vĩ Bắc, 109,9 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển ngoài khơi các tỉnh từ Quảng Bình đến Quảng Nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, giật cấp 14.
Sau đó bão sẽ đi vào đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế.
Và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu bão kết hợp với không khí lạnh.
Nên từ đêm nay và ngày mai, ở khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Riêng vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông có mưa bão.
Gió mạnh cấp 9, cấp 10.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 15.
Biển động dữ dội, sóng biển cao từ 4 đến 6 mét.
Vùng gần tâm bão là từ 6 cho đến 9 mét.
Trong khi đó ở Nam Vịnh Bắc Bộ.
Vùng biển các tỉnh từ Quảng Trị đến Bình Thuận.
Có gió đông bắc đến bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Biển động, sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Với những diễn biến của bão như vậy thì dự báo.
Từ ngày 14 đến ngày 15 trở đi.
Bão số 13 sẽ tác động đến thời tiết các tỉnh đất liền.
Còn từ giờ cho đến ngày mai.
Lượng ẩm mà gió đông bắc mang xuống.
Các tỉnh miền Trung sẽ bị hút về tâm bão.
Vì thế, trong ngày hôm nay.
Miền Trung giảm mưa nhanh, trời chuyển nắng.
Trong ngày hôm nay chỉ còn khu vực Trung Trung Bộ.
Là có mưa ở một vài nơi.
Dự báo mức nhiệt trưa chiều nay.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Còn ở khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Nhiệt độ dao động trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Với Nam Bộ và Tây Nguyên.
Tạm thời trong ngày hôm nay chưa có bất kỳ hình thế nào.
Có khả năng gây mưa.
Vì thế trên cả hai khu vực sẽ có nắng ngay từ sáng.
Ở Tây Nguyên, mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Sẽ tăng lên ngưỡng từ 27 đến 30 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ sẽ trong khoảng.
Từ 31 đến 33 độ.
Nắng cũng là thời tiết xuyên suốt.
Trong ngày hôm nay ở Bắc Bộ.
Mặc dù nhiệt độ ngoài trời ở Bắc Bộ lúc này khá lạnh.
Với mức nhiệt đều dưới 19 độ.
Tuy nhiên do nắng sớm nên nhiệt độ trong ngày hôm nay.
Sẽ tăng nhanh, nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Ở Bắc Bộ sẽ trong khoảng từ 26 đến 29 độ.
Tuy nhiên cần lưu ý là độ ẩm.
Trong không khí khá thấp.
Chỉ từ 35 đến 45.
nên lại càng có cảm giác hành khô hơn.
Và sau đây là dự báo thời tiết.
Trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.